Rạng sáng mùng 8 tháng 7 theo giờ Hà Nội, bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Tại thành phố Hamburg của Đức, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc gặp chính thức với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull.
Thay mặt Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã mời Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull dự hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC lần thứ 25.
Tại Việt Nam vào tháng 11 năm 2000.
Hai nhà lãnh đạo Hàn Quốc và Australia đã cảm ơn và vui vẻ nhận lời mời.
Tại cuộc gặp với Tổng thống Moon Jae in, hai nhà lãnh đạo nhất trí cùng thúc đẩy các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc trong năm 2019.
Thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế.
Thương mại, đầu tư và giao lưu văn hóa giữa hai nước, phấn đấu nâng kim ngạch thương mại hai chiều.
Lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm hai nghìn.
Hàn Quốc hiện là nhà đầu tư lớn nhất và đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Hàn Quốc phối hợp chặt chẽ cùng Việt Nam triển khai hiệu quả.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc, đề nghị Hàn Quốc tiếp tục hỗ trợ Việt Nam tham gia.
Vào các chuỗi sản xuất cung ứng toàn cầu của Hàn Quốc.
Tại cuộc gặp với Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull, hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng.
Trước những bước tiến mạnh mẽ trong quan hệ giữa hai nước, đồng thời trao đổi các phương hướng.
Và biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ đối tác toàn diện tăng cường Việt Nam Australia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh sự hỗ trợ mà Australia dành cho Việt Nam.
Trong các lĩnh vực mới như ứng phó với biến đổi khí hậu, đổi mới sáng tạo.
Hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp, nâng cao năng lực khu vực tư nhân.
Thủ tướng đề nghị Australia mở cửa thị trường và tạo điều kiện hơn nữa để các sản phẩm của Việt Nam.
Có mặt trong cơ cấu hàng hóa của Australia, đặc biệt là trái cây nhiệt đới, thủy sản.
Thủ tướng Malcolm Turnbull khẳng định Australia mong muốn nâng cấp quan hệ với Việt Nam.
Lên đối tác chiến lược, đồng thời nhấn mạnh cộng đồng hơn 200.000 người Australia gốc Việt.
Và trên 25.000 sinh viên Việt Nam đang theo học ở Australia là nền tảng rất quan trọng.
Của quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Về vấn đề Biển Đông, các nhà lãnh đạo Australia và Hàn Quốc chia sẻ quan điểm.
Với Việt Nam về tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Và tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông, giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, UNCLOS.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp và trao đổi ngắn với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Recep Tayyip Erdogan, Tổng thống Senegal Macky Sall, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau và trưởng đoàn Ả.
Rập Xê Út. Tại các cuộc gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các nhà lãnh đạo các nước.
Đã trao đổi các phương hướng, biện pháp thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương giữa Việt Nam.
Và các nước cũng như phối hợp tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.